Ban tổ chức Tỉnh ủy Lào Cai cho biết toàn bộ 14 đảng bộ trực thuộc đã tổ chức xong đại hội đại biểu.
Nhiệm kỳ 2020-2025 theo đúng chỉ thị 35 của Bộ Chính trị.
Như vậy, Lào Cai đã trở thành địa phương đầu tiên trên cả nước hoàn thành đại hội đại biểu cấp trên cơ sở.
Ngay từ tháng 5, Đảng bộ tỉnh Lào Cai đã chọn Đảng bộ huyện Bát Xát tổ chức đại hội điểm để rút kinh nghiệm.
Sau đó thực hiện đại hội ở các đảng bộ tiếp theo, bảo đảm theo đúng chỉ thị 35 của Bộ Chính trị.
Tỉnh ủy Lào Cai phân công các đồng chí trong ban thường vụ phụ trách trực tiếp.
Thành lập các tổ hỗ trợ tham gia các khâu của đại hội, trong đó tập trung vào xây dựng văn kiện chính trị và nhân sự đại hội.
Đến nay, tỉnh Lào Cai đã hoàn thành đại hội cấp trên cơ sở ở 14 đảng bộ trực thuộc tỉnh ủy.
Chất lượng cán bộ nhiệm kỳ mới được nâng cao hơn so với nhiệm kỳ trước.
Trong đó tuổi trẻ đạt 17,8% dưới 40 tuổi, nữ đạt 15,5%, cán bộ là người dân tộc thiểu số đạt 25.